Nga đã ngừng cung cấp điện cho Litva. Thông tin này được nhà điều hành mạng lưới điện Tigris của Litva xác nhận.
Đồng thời, tập đoàn năng lượng Intera, nhà cung cấp điện duy nhất của Nga cho Litva, cũng đã xác nhận việc ngừng giao hàng.
Theo quyết định của sàn giao dịch điện toàn châu Âu Nord Pool, hoạt động mua bán điện sản xuất tại Nga do Interrail thực hiện sẽ chấm dứt từ ngày 22 tháng 5.
Lượng điện nhập khẩu từ Nga chiếm 16% sản lượng điện tiêu thụ của Litva.
Sau khi dừng mua điện của Nga, Litva có kế hoạch đáp ứng nhu cầu điện của nước này thông qua các nhà máy điện địa phương.
Và nhập khẩu từ các nước châu Âu khác, đặc biệt là Thụy Điển, Ba Lan và Latvia.
Tháng 4 vừa qua, Litva trở thành quốc gia Liên minh châu Âu đầu tiên dừng nhập khẩu khí đốt của Nga và nước này cũng từ chối mua dầu từ Nga.